Dịch chuyển, sau đó có khả năng đổi hướng, di chuyển chậm theo hướng Tây và có khả năng mạnh thêm. Đến 16 giờ ngày 8 tháng 11, vị trí tâm bão.
Bắc 113 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây khoảng 230 km về phía Tây Bắc. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11 đến cấp 12, giật cấp 15. Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 đến 15 km.
Đến 16 h ngày 10 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,3 độ Vĩ Bắc, 110 độ Kinh Đông, cách đất liền các tỉnh Quảng Ngãi đến Khánh Hòa khoảng 90 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10 đến cấp 11, giật cấp 14.
Trong 72 đến 96 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 đến 15 km.
Đi vào đất liền và suy yếu dần thành một vùng áp thấp nhiệt đới, sau đó tiếp tục suy yếu thành vùng áp thấp trên khu vực Campuchia.
Trong đêm nay, Bắc Bộ duy trì tình trạng ít mây, nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Khu vực Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn và Lạng Sơn giảm xuống còn khoảng 15 đến 17 độ.
Khu vực núi cao như Sìn Hồ hay là cả Sapa, nhiệt độ giảm xuống còn 12 đến 13 độ, trong khi ở khu vực đồng bằng nhiệt độ cũng giảm xuống dưới 20 độ.
Còn trong ngày mai nắng sớm, nền nhiệt ngày tăng cao lên mức 28 ba 31 độ.
Tuy nhiên, độ ẩm nhiều nơi sẽ giảm xuống dưới 60% nên trời khá là hanh khô vào thời điểm trưa và chiều.
Sang đến ngày mai, dưới tác động của khối không khí lạnh, ở các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào cho đến Đà Nẵng vẫn duy trì tình trạng mây nhiều.
Nắng gián đoạn, nên nhiệt ngày ở mức thấp trong khoảng từ 26 đến 28 độ.
Còn đối với các tỉnh từ Quảng Nam trở vào đến Bình Thuận, trời tiếp tục nắng ráo.
Nhiệt cao trong khoảng từ 30 đến 32 độ.
Với khu vực Tây Nguyên, đêm nay và ngày mai chỉ mưa rào và rông ở một vài nơi, ngày trời có nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Còn ở các tỉnh thành khu vực Nam Bộ, ngày trời có nắng với mức nhiệt phổ biến trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Chiều và tối mai mưa rào và rông rải rác tập trung ở khu vực miền Tây của Nam Bộ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.